Trưa nay 12 tháng 3, một vụ cháy rừng thông tại núi Hàm Rồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thuộc lâm phần của Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ.
Vụ cháy tại tiểu khu 392 lâm phần Ban Quản lý rừng phòng hộ Bắc Biển Hồ và nhanh chóng lan rộng.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Gia Lai.
Cùng nhiều lực lượng chức năng khác đã được huy động tham gia chữa cháy.
Đến 14 giờ cùng ngày, đám cháy rừng đã cơ bản được dập tắt.
Vụ cháy gây thiệt hại trên 2 hectare rừng thông trồng.
Đây đã là lần thứ hai trong 4 năm qua khu vực này xảy ra cháy rừng.